Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cao Bằng vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam Ngọc Xuân Lâm.
Sinh năm 1980, trú tại tỉnh Cao Bằng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, xác định đối tượng Ngọc Xuân Lâm đã lợi dụng pháp nhân là doanh nghiệp tư nhân Sơn Nhung.
Do Lâm làm giám đốc, kinh doanh xăng dầu, có địa chỉ tại xóm Nà Bao, xã Minh Tâm, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Để gian dối trong các hoạt động kinh doanh và lừa đảo chiếm đoạt số tiền hàng hóa giá trị trên 8 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục mở rộng vụ án.